Ngày 1 tháng 12, ngành nông nghiệp tỉnh Long An đã phối hợp với chính quyền xã Vĩnh Bửu, huyện Tân Hưng, tỉnh Long An.
Tiến hành tiêu hủy đàn lợn 16 con trên 3 tháng tuổi, trọng lượng khoảng 42 kg một con của ông Lê Nhật Bình.
Ấp 5, xã Vĩnh Bửu, có ba con chết nghi bị dịch tả lợn châu Phi.
Ông Lê Nhật Bình cho biết, ngày 28 tháng 11, gia đình phát hiện đàn lợn có vài con bỏ ăn, có dấu hiệu bị sốt nên mua thuốc về điều trị.
Đến ngày 30 tháng 11, đàn lợn có 3 con chết, gia đình liền báo cho cán bộ thú y xã đến xử lý.
Trước đó vào cuối tháng 10 và tháng 11, trên địa bàn huyện Tân Trụ, tỉnh Long An đã xuất hiện dịch tả lợn châu Phi tại hai hộ chăn nuôi lợn.
Hiện Ủy ban nhân dân huyện Tân Trụ, tỉnh Long An vừa công bố dịch tả lợn châu Phi tại xã Tân Bình và thị trấn Tân Trụ, tỉnh Long An.